Mặc dù dịch COVID-19 đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới nền kinh tế, nhưng trong 7 tháng qua.
Cả nước đã có hơn 75.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới. Đây là con số do Tổng cục Thống kê đưa ra.
Tính chung 7 tháng đầu năm 2020, số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới giảm 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp quay trở lại hoạt động tăng 17,6%, số doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động.
Chờ làm thủ tục giải thể giảm 12,2% và số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể giảm 3,5%.
Những con số này phần nào cho thấy những tín hiệu tích cực của các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Và kế hoạch phục hồi nền kinh tế nước ta sau dịch bệnh COVID-19.